Năm 2019, Hà Nội sẽ triển khai các giải pháp phát triển hạ tầng kỹ thuật viễn thông thụ động theo xu hướng công nghệ mới hiện đại.
Trong đó tập trung vào phát triển mạng viễn thông thế hệ mới như 4G, 5G.
Việc phát triển 4G 5G tại Hà Nội sẽ tạo cơ sở cho việc xây dựng hạ tầng của thành phố thông minh.
Theo Sở Thông tin và Truyền thông Hà Nội, công nghệ thông tin truyền thông sẽ là nền tảng của chính quyền điện tử, đô thị thông minh, chính quyền số.
Năm 2019, Bộ Thông tin và Truyền thông cũng sẽ công bố khung tham chiếu công nghệ thông tin truyền thông làm tiền đề cho phát triển đô thị thông minh.
Hà Nội có thể căn cứ vào khung tham chiếu này để xây dựng thành phố thông minh, tập trung phát triển mạng viễn thông thế hệ mới mạng 4G và thử nghiệm 5G nhằm thúc đẩy phát triển kinh tế và phục vụ người dân tốt hơn.
Mạng 5G là viết tắt của từ thế hệ thứ năm của mạng di động.
Thay vì những trạm cơ sở trên mặt đất đang được sử dụng bởi mạng 2G, 3G và 4G.
Có thể 5G sẽ sử dụng các trạm nền tảng địa tầng cao.
Theo tính toán, mạng 5G sẽ nhanh hơn 4G khoảng 40 lần.